Bộ Y tế vừa chính thức công bố ca mắc COVID-19 thứ 241 tại Việt Nam.
Như vậy trong cả ngày hôm nay mùng 5 tháng 4, nước ta chỉ ghi nhận một ca mắc mới.
Ca bệnh 241 là bệnh nhân nam, quốc tịch Việt Nam, 20 tuổi.
Có địa chỉ tại phường Thảo Điền, quận 2, tp Hcm là du học sinh tại Anh.
Vào ngày 21 tháng 3, bệnh nhân từ London, Vương quốc Anh.
Lên chuyến bay của Vietnam Airlines số hiệu VN 0050, số ghế 5A.
về tới sân bay Cần Thơ vào ngày 22 tháng 3.
Khi nhập cảnh, bệnh nhân chưa có dấu hiệu triệu chứng bệnh.
Và được chuyển tới khu cách ly tập trung tại trường quân sự tỉnh Bạc Liêu.
Hiện những người ở cùng phòng với bệnh nhân tại khu cách ly tập trung.
Chưa ghi nhận triệu chứng bệnh, được cách ly riêng để theo dõi trong vòng 14 ngày tiếp theo.
Sau khi xuất hiện ca nhiễm đầu tiên dương tính với dịch COVID-19.
Bệnh nhân thứ 219 trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Nhiều biện pháp cấp bách được triển khai quyết liệt.
Kịch bản chi tiết được chính quyền tỉnh xây dựng và thực hiện một cách nhanh chóng.
Trong đó lực lượng công an là một trong những lực lượng tuyến đầu trực tiếp.
Và là nòng cốt tham gia phòng chống dịch tại đây.
Toàn bộ khu vực nơi sinh sống của ca nhiễm này được thiết lập vùng cách ly.
Nội bất xuất, ngoại bất nhập tối thiểu 28 ngày.
Chí Trung, xã Tân Quang, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Nơi mà ca bệnh 219 bị nhiễm SARS-CoV-2 sinh sống.
Năm trong số 6 con đường đi vào thôn được phong tỏa và lập hàng rào như thế này.
Người và phương tiện không được ra vào.
Chỉ còn con đường duy nhất này là được tiếp cận với thôn Trí Trung.
Do các lực lượng chức năng kiểm soát.
mỗi khi có người đến hoặc tiếp tế nhu yếu phẩm cho người trong vùng cách ly. Dừng để xem đây. Chào anh vào đây có việc gì nhỉ? Dạ, em gửi rau cho người thân ạ. Đây là cái khu vực cách ly không nhiệm vụ cấm vào nhá. Em để thế người ta kiểm tra thân nhiệt em lại nhá. Dạ vâng. Đây, mời y tế vào kiểm tra thân nhiệt đây. Cái hàng mặt hàng của em anh sẽ phải sát khuẩn, hàng của em sẽ là đặt ở cái bàn kia. Thế sau đó thì anh sẽ có người từ trong kia mang ra lấy đồ.
Cứ như thế, lần lượt những chuyến hàng tiếp tế được hỗ trợ đưa vào tận nơi cho người nhận.
Bất kể ngày hay đêm.
Ở vòng trong hay vòng ngoài.
Tấm lều bạt tạm bợ này đã trở thành ngôi nhà chung thường trực.
Cho các cán bộ chiến sĩ công an xã Tân Quang cùng các lực lượng khác.
Ở đây, họ sẵn sàng ứng phó cho mọi tình huống có thể xảy ra.
Và cũng nhiều ngày nay, Đại úy Đặng Trường Giang, trưởng công an xã Tân Quang.
Đã cùng ăn ngủ, cùng cách ly với người dân thôn Chí Trung mà chưa về với gia đình.
Hiện tại trên địa bàn xã tôi hiện tại rất chấp hành.
Đặc biệt trong cái vùng cách ly thì họ cũng rất chấp hành.
Và tuân thủ theo tất cả những quy định của chính phủ, của nhà nước đề ra.
Và của địa phương.
Anh em chúng tôi công an, lực lượng công an thì cũng phải ở lại đây cùng cách ly với người dân.
Như anh như tôi thì cũng đã hơn một tháng tôi chưa về nhà.
Vợ con là cũng thấu hiểu được là bố rồi chồng làm trong ngành nghề cũng rất thông cảm.
Với những nỗ lực ấy, vùng cách ly cơ bản được kiểm soát.
Nhằm ngăn chặn phòng chống nguy cơ dịch có thể lây nhiễm.
Công an xã Tân Quang đã tiến hành rà soát, đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Ra từng người đối với nhóm đối tượng F1, F2, F3 liên quan tới ca nhiễm 219.
Để tiến hành cách ly và có biện pháp đối với nhóm đối tượng này.
Thì lực lượng công an huyện chúng tôi đã tăng cường 7 đồng chí công an huyện Văn Lâm xuống.
Tăng cường cho công an xã Tân Quang và đã thành lập các chốt trạm tại thôn Chí Trung.
Những chốt này đã được rào chắn cố định.
Để cho một lối vào cổng chính, cổng ra vào của thôn Chi Trung.
Để kiểm soát người ra vào và tăng cường về cái lương thực thực phẩm.
Và hỗ trợ về một số những cái lĩnh vực khác.
Cái vai trò của ông chí là với tinh thần trách nhiệm là.
Cơ bản là thay ca nhau trực 24/24 đảm bảo công tác an ninh.
Và một số công tác điều tra trong khu vực cách ly.
Phối hợp với đội ngũ nhân viên y tế.
Để rà soát.
Các cái trường hợp đối tượng F3, đối tượng F4.
Để coi như là tiếp tục hướng dẫn để cách ly tại hộ gia đình.
Tôi đang có mặt tại trục đường duy nhất đi vào thôn Chí Trung, xã Tân Quang, Văn Lâm, Hưng Yên.
Những biện pháp cứng rắn nội bất xuất, ngoại bất nhập đã thể hiện tinh thần khóa chặt từ bên ngoài.
Dập dịch từ bên trong của lực lượng công an.
Cùng ban chỉ đạo phòng chống dịch tại đây đang triển khai một cách quyết liệt.
Mà ở đó, mỗi người dân, gia đình, thôn xã như trở thành một pháo đài.
Còn lực lượng công an tựa như lá chắn thép trong công tác phòng chống dịch. Chuyển sang các tin tức quốc tế, thưa quý vị, tới nay toàn thế giới đã ghi nhận hơn 1,2 triệu người nhiễm bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19, trong đó có hơn 64.000 trường hợp tử vong. Đại dịch này đã ảnh hưởng.
Tới 206 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong đó Mỹ tiếp tục là điểm nóng của dịch bệnh COVID-19 với hơn 310.000 ca nhiễm. Tổng thống Mỹ Donald Trump vào ngày 4 tháng 4 đã cảnh báo rằng tuần cam go nhất của nước Mỹ sắp đến.
Và dự báo sẽ có thêm nhiều ca tử vong do sự bùng phát của dịch COVID-19 ở nước này.
Phát biểu tại cuộc họp báo của lực lượng đặc nhiệm chuyên trách phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại Nhà Trắng.
Tổng thống Trump cam kết sẽ cung cấp các điểm nóng của dịch bệnh trên khắp nước Mỹ.
Và các vật tư y tế cần thiết nhằm đối phó với đại dịch.
Chính phủ liên bang đã thiết lập các bệnh viện dã chiến mới tại một số bang.
Và hiện đã sẵn sàng điều trị cho các bệnh nhân bị lây nhiễm.
Tại một bệnh viện dã chiến ở New York.
Theo chỉ đạo của tôi, 1.000 quân nhân sẽ được triển khai tới thành phố New York.
Để hỗ trợ những nơi họ cần nhất.
Đó là điểm nóng nhất trong tất cả các điểm nóng của đại dịch.
Ngoài ra, Tổng thống Trump cho biết 29 triệu liều thuốc chống sốt rét.
Sẽ được bổ sung vào kho dự trữ chiến lược quốc gia.
Dành cho các bệnh nhân dương tính với virus SARS-CoV-2.
Cùng ngày, đội đặc nhiệm chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 cho biết.
Biểu đồ dịch cho thấy đỉnh dịch.
Sẽ diễn ra tại các thành phố New York, Detroit, New Orleans.
Và những vùng xung quanh những thành phố này trong 6 đến 7 ngày tới.
Số ca nhập viện do COVID-19 ở Mỹ được dự báo sẽ tăng đột biến.
Khi dịch chạm đỉnh vào dịp 15 tháng 4.
Và các bệnh viện có thể phải cần thêm khoảng 88.000 giường điều trị.
Hiện các bệnh viện ở Mỹ đang trong tình trạng quá tải do bệnh nhân quá đông.
Trong khi thiếu hụt trầm trọng giường điều trị, máy thở và khẩu trang y tế.